Các nước phương Tây và các nước đang phát triển từ cả 5 nhóm khu vực địa lý gồm hầu hết các nước ASEAN. Thực hiện minh bạch hóa các vấn đề liên quan đến quyền con người, giúp cộng đồng quốc tế, người dân trong và ngoài nước hiểu rõ quan điểm, chủ trương của Đảng, Nhà nước, tiếp cận một cách khách quan về những nỗ lực thành tựu của Việt Nam về quyền con người. Vừa qua, Chính phủ đã phê duyệt đề án truyền thông về quyền con người ở Việt Nam giai đoạn 2023-2028. Hiện đề án đang được triển khai rộng rãi ở các bộ ngành và tất cả các địa phương trên cả nước, được đông đảo nhân dân ủng hộ hưởng ứng. Những luận điệu xuyên tạc, vu cáo về tự do dân chủ, nhân quyền ở Việt Nam như thế này vẫn thường xuyên xuất hiện trên các trang mạng xã hội. Tuy nhiên, mọi sự bịa đặt bóp méo thông tin từ các đối tượng tổ chức hay các thế lực từ bên ngoài không làm thay đổi được tình hình thực tế ở Việt Nam, bởi chỉ có những người sống và làm việc ở đất nước này mới cảm nhận rõ nhất những giá trị về tự do dân chủ, quyền con người mà họ đang được thụ hưởng. Chương trình Góc nhìn sự thật tuần này của chúng tôi đến đây cũng xin được kết thúc. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi.